Xe ô tô đang lưu hành còn hạn đăng kiểm tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh sẽ bị kiểm tra đột xuất khí thải.
Nhằm kiểm soát tình trạng ô nhiễm không khí tại các đô thị.
Đây là yêu cầu mới nhất của Bộ Giao thông Vận tải nhằm góp phần kiểm soát tình trạng ô nhiễm không khí gia tăng.
Tại thành phố Hà Nội và thành phố.
Trước mắt, lực lượng chức năng tập trung kiểm tra đối với các xe buýt, ô tô khách, xe tải xả khói đen.
Nếu phát hiện khí thải xe có thành phần ô nhiễm vượt quá tiêu chuẩn cho phép.
Lực lượng thanh tra sẽ lập biên bản, yêu cầu chủ xe khắc phục.
Sau đó phương tiện phải đến trung tâm đăng kiểm để kiểm tra lại khí thải.
Nếu đạt tiêu chuẩn khí thải, được cấp lại tem, giấy chứng nhận kiểm định để tiếp tục tham gia giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải cũng khuyến khích các doanh nghiệp vận tải đầu tư.
Ứng dụng công nghệ thiết bị xử lý khí thải trên xe nhằm giảm phát thải gây ô nhiễm môi trường.